Chúng tôi xin dành phần lớn thời lượng để bàn về phong trào năm văn hóa văn minh đô thị.
Trở thành phong trào của toàn dân.
Và như thường lệ, trước tiên, xin kính mời quý vị cùng theo dõi những tin tức đáng quan tâm trong tuần qua.
Ghi nhận trong 10 tháng qua, do ảnh hưởng của dịch Covid-19.
Doanh thu ngành du lịch ước đạt hơn 66 tỷ đồng.
Giảm 45,4%, công nghiệp giảm 4,7%, bán lẻ và dịch vụ giảm 2,1.
Từ đó kéo theo thu ngân sách sụt giảm 12,8%.
Tuy nhiên, nền kinh tế vẫn có những điểm sáng như hoạt động xuất khẩu với kim ngạch tăng 5,5.
Tập trung vào nhóm ngành điện tử, linh kiện, rau quả, v v.
Doanh thu bán lẻ hàng hóa tăng 9,9.
Để giữ vững chỉ tiêu tăng trưởng của năm, trong những tháng còn lại.
Thành phố phải chạy nước rút, triển khai đồng loạt các giải pháp linh hoạt kịp thời.
Đồng thời rà soát xử lý dứt điểm các điểm nghẽn, tăng cường quản lý nguồn thu.
Chống thất thu, đẩy mạnh giải ngân đầu tư công và nỗ lực hoàn thành thu ngân sách cả năm.
Sau làn sóng dịch Covid-19, đã có nhiều tín hiệu khả quan hơn khi các doanh nghiệp đã và đang từng bước.
Phục hồi ổn định và phát triển hoạt động kinh doanh.
Dự báo trong 3 tháng cuối năm, tp Hcm có khoảng 62.000 đến 65.000 chỗ làm việc.
Tập trung ở các nhóm nghề như kinh doanh, thương mại.
Dịch vụ vận tải, kho bãi, dịch vụ cảng, chế biến, lương thực thực phẩm.
Trong số đó, nhu cầu nguồn nhân lực đã qua đào tạo chiếm 85.
Đây là cơ hội việc làm cho sinh viên mới ra trường, người lao động tìm việc.
Người lao động bị mất việc vì dịch Covid-19 và cả nhóm người dịch chuyển lao động trong giai đoạn hiện nay.
Tại nhà hát Tp Hcm, Sở Văn hóa Thể thao Tp Hcm phối hợp Hội nghệ sĩ sân khấu Việt Nam.
Cục Nghệ thuật biểu diễn, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Hội Sân khấu Tp hcm tổ chức lễ trao giải cuộc thi tài năng diễn viên sân khấu cải lương Trần Hữu Trang năm 2020.
Sau hơn một tháng diễn ra sôi nổi, qua hai vòng sơ khảo và chung kết.
Ban tổ chức và Hội đồng nghệ thuật quyết định trao 19 huy chương.
Gồm 7 huy chương vàng và 12 huy chương bạc cho các thí sinh xuất sắc nhất.
Cuộc thi tài năng diễn viên sân khấu cải lương Trần Hữu Trang là giải thưởng sân khấu đầu tiên.
Vinh danh các nghệ sĩ xuất sắc theo các dạng vai sở trường.
Chứ không chỉ tập trung cho các nhân vật chính trong tác phẩm.
Kết quả ở hạng mục kép lão, đào mụ có 2 huy chương vàng, 3 huy chương bạc.
Hạng mục kép 2, đào 2, một huy chương vàng.
Hạng mục kép độc, đào độc, một huy chương vàng, ba huy chương bạc.
Hạng mục kép mùi, đào mùi, 3 huy chương vàng, 5 huy chương bạc.
Ngoài ra, ban tổ chức còn trao giải nghệ sĩ phụ diễn ấn tượng cho các nghệ sĩ.
Trong khuôn khổ lễ trao giải, công chúng cũng đã được thưởng thức các tiết mục dự thi tiêu biểu.
Cùng các tiết mục đặc sắc có sự tham gia của các nghệ sĩ cải lương thế hệ vàng.
Và các nghệ sĩ từng đạt giải thưởng Trần Hữu Trang trước đây.
Thưa quý vị, năm 2020, Thành phố Hồ Chí Minh chọn chủ đề là năm đẩy mạnh hoạt động văn hóa.
Và xây dựng nếp sống văn minh đô thị.
Để thực hiện nội dung này, mỗi người dân cũng như cán bộ thành phố phải ý thức sâu sắc rằng.
Việc xây dựng văn hóa, văn minh chính là sức mạnh để thúc đẩy sự phát triển của thành phố Hồ Chí Minh.
Từ đó, thành phố Hồ Chí Minh mới thực sự trở thành đô thị có chiều sâu văn hóa, văn minh, xứng đáng là một thành phố đáng sống.
Mục tiêu trọng tâm thực hiện chủ đề năm là: một. Tăng cường sự lãnh đạo, chỉ đạo của cả hệ thống chính trị.
Để phát huy sức mạnh của nhân dân.
Gắn với phong trào toàn dân đoàn kết xây dựng đời sống văn hóa.
Và phong trào toàn dân rèn luyện thể dục thể thao theo gương Bác Hồ vĩ đại.
Gắn kết chặt chẽ nhiệm vụ xây dựng đời sống văn hóa, văn minh đô thị.
Với nhiệm vụ phát triển kinh tế, xã hội, củng cố khối đại đoàn kết dân tộc, nâng cao dân trí.
Xây dựng và phát triển hệ thống thiết chế văn hóa, đáp ứng yêu cầu phát triển của thành phố.
Thành ủy có ban hành chỉ thị 19.
Đó là chỉ thị về việc người dân thành phố Hồ Chí Minh không xả rác trên đường, kênh rạch và giảm ngập úng.
Và giai đoạn hiện nay là 2020 đến 2025 thì lồng ghép vào trong phong trào toàn dân đoàn kết xây dựng đời sống văn hóa thành phố.
Là cái giải pháp cũng do Ủy ban Nhân dân thành phố ban hành.
Đó là xây dựng thành phố Hồ Chí Minh là xanh, thân thiện với môi trường.
Để đạt được những cái nội dung đấy thì chúng tôi đi.
Đi từ tế bào gốc là gia đình và đi vào cốt lõi là con người.
Nó cũng gắn liền với việc cụ thể hóa cái nghị quyết 33.
Chương trình hành động 45 của Thành ủy.
Đó là xây dựng phát triển văn hóa con người Việt Nam trong cái giai đoạn mới hiện nay.
Giai đoạn phát triển bền vững đất nước.
Và không ai khác hơn chính người dân là người sáng tạo ra các cái hoạt động văn hóa ở cơ sở gắn với phong trào toàn dân đoàn kết.
Và chính người dân và cộng đồng dân cư đó là tác giả của những cái.
Gia đình văn hóa, khu phố văn hóa, phường văn minh, đô thị, xã văn hóa nông thôn mới.
Và các cái đơn vị doanh nghiệp, cơ quan văn hóa.
Và chính họ không ai khác hơn.
Người dân, đội ngũ cán bộ công chức là đối tượng thực hiện cái phong trào này.
Đồng thời cũng là đối tượng được thụ hưởng từ phong trào này.
Bảo vệ môi trường là ưu tiên hàng đầu.
Để xây dựng một thành phố văn minh, văn hóa thì việc làm cho thành phố sạch, không ô nhiễm là một trong những tiêu chí rất quan trọng.
Năm 2019, thành phố Hồ Chí Minh đã tích cực cải thiện môi trường sống, giảm lượng rác thải ra.
Tuy nhiên, trong các dịp lễ hội thì tình trạng rác thải ứ động trên đường phố vẫn còn.
Đây là điểm trừ về hình ảnh con người và thành phố Hồ Chí Minh trong mắt du khách gần xa.
Năm 2020, việc thực hiện chỉ thị 19 về thực hiện cuộc vận động.
Người dân tp Hcm không xả rác ra đường và kênh rạch vì thành phố sạch và giảm ngập nước.
Và việc thực hiện chỉ thị 23, thành phố đã giảm được 78.

Thành phố Hồ Chí Minh phấn đấu đến cuối năm 2020 sẽ hoàn thành vận động 100%
Các hộ dân cam kết thực hiện đăng ký thu gom rác thải tại khu vực có tuyến thu gom.
Xử lý rác thải hợp vệ sinh tại hộ gia đình, tại các địa bàn chưa có tuyến thu gom.
Giữ gìn vệ sinh môi trường, tự trang bị thiết bị lưu chứa rác thải.
Vận động 100% hộ dân trên địa bàn thành phố cam kết không xả rác ra đường và kênh rạch.
Phản ánh của người dân về vệ sinh môi trường và trật tự đô thị được tiếp nhận và xử lý kịp thời.
Để thực hiện nếp sống văn hóa, kỷ cương pháp luật.
Quận 1 đã tổ chức tuyên truyền nhiều mô hình hiệu quả về công tác xây dựng nếp sống văn minh đô thị.
Kỷ cương pháp luật, v v.
Đã duy trì hiệu quả mô hình 15 phút mỗi tuần vì thành phố an toàn, văn minh, sạch đẹp.
Với các hoạt động chủ yếu như dọn dẹp, tổng vệ sinh, cải thiện môi trường, tổ chức trồng và chăm sóc cây xanh nơi sinh sống.
Học tập và làm việc với phương châm làm những công việc cụ thể nhất, ít tốn thời gian nhất và đạt hiệu quả nhất.
Đồng thời tổ chức thực hiện Ngày Chủ nhật xanh dọn dẹp vệ sinh.
Chỉnh trang tại các điểm nóng về vệ sinh môi trường, an ninh trật tự.
Thực hiện kiểm tra, chấn chỉnh biển hiệu, bản quảng cáo viết, đặt sai quy định nhằm bảo đảm mỹ quan đô thị.
Các cái buổi tuyên truyền.
Thí dụ như trước đây mình tổ chức tại cái phòng thì có thể là có cao lắm 100, 200 người đến tham dự.
Còn trên cái chương trình livestream này là mình có mười mấy ngàn người theo dõi.
Rồi để đánh giá được kết quả đó thì cái sự tương tác ngay tại cái buổi livestream đó.
Nó cũng thể hiện là sự quan tâm của người dân.
Ngoài ra cái cuốn cẩm nang này thì cũng được phát tới các.

Và khi mà mình xuống mình tham gia các cái buổi họp, buổi sinh hoạt á.
Thì mình thấy là người dân người ta cũng nghiên cứu.
Và người ta cũng có trao đổi những cái nội dung liên quan đến cái cuốn cẩm nang của quận phát hành.
Do đó là mình cũng thấy là cái sự quan tâm của người dân.
Và trong các em học sinh thì các em cũng có những cái trao đổi.
Cũng nắm biết được cái nội dung này.
Và vừa rồi tại các phường.
Thì cũng tổ chức các cái hội thi.
Cũng xung quanh về cái giao tiếp văn hóa ứng xử này.
Thì với các cái hội thi này thì cái tài liệu cũng là cái cuốn cẩm nang này.
Và cũng thêm một số cái nội dung mà qua cái thể hiện của các em học sinh.
Của những người dân mà khi người ta tham gia hội thi.
Thì người ta cũng thể hiện trên cái nội dung của mình đã tuyên truyền.
Thì thấy là những cái nội dung mình truyền tải thì được sự đồng lòng của người dân.
Tại 10 phường thuộc quận.
Thường xuyên thực hiện rà soát, đối chiếu, tổng hợp kết quả kiểm tra.
Xử lý các biển hiệu, bản quảng cáo vi phạm.
Tập trung công tác kiểm tra, xử lý các cơ sở kinh doanh dễ phát sinh tệ nạn xã hội.
Phòng chống các sản phẩm phi văn hóa độc hại trên địa bàn.
Kiên quyết xử lý nghiêm các trường hợp dừng, đậu xe ô tô trái quy định.
Các bãi xe không phép, sai phép, lấn chiếm lòng lề đường.
Bảo đảm trật tự đô thị, vệ sinh môi trường.
Các phường có tuyến đường, tuyến kênh đi qua luôn duy trì lực lượng kiểm tra.
Xử lý các vi phạm về trật tự đô thị, vệ sinh môi trường, câu cá, đánh bắt trái phép.
Trong 20 năm qua, Ủy ban Nhân dân 10 phường đã kiểm tra và xử lý hơn 200.000 trường hợp vi phạm.
Với số tiền phạt hơn 80 tỷ đồng.
Thì bản thân tôi và người dân ở xung quanh hưởng ứng rất là nhiệt tình.
Tham gia tất cả các phong trào về vệ sinh môi trường của khu phố.
Đặc biệt là chị em phụ nữ cũng như là các cháu thiếu nhi.
Là một cái lực lượng nòng cốt là rất là tích cực.
Ngoài ra thì các cái đợt.
Thi để tìm hiểu về cái truyền thống của Mặt trận Tổ quốc.
Cũng như là thanh niên.
Trong thời gian vừa qua thì chúng tôi cũng đã tham gia.
Qua những cái buổi tham gia như vậy á.
Nó cũng đã tạo cái sân chơi bổ ích, bồi dưỡng bổ ích rất là nhiều.
Việc đẩy mạnh và thực hiện tốt phong trào toàn dân đoàn kết xây dựng đời sống văn hóa.
Được huyện Bình Chánh gắn với việc học tập và làm theo tư tưởng đạo đức.
Phong cách Hồ Chí Minh, xây dựng nếp sống văn hóa.
Từng cá nhân, từng gia đình, khu dân cư, cơ quan, đơn vị, doanh nghiệp.
Cũng góp phần làm cho các giá trị văn hóa thấm sâu vào mọi mặt đời sống.
Tạo sức đề kháng đối với các sản phẩm văn hóa độc hại.
Xây dựng quy tắc ứng xử trong cộng đồng, các chuẩn mực giá trị văn hóa và con người.
Tạo môi trường và điều kiện để phát triển nhân cách, đạo đức, trí tuệ.
Năng lực sáng tạo, thể chất, tâm hồn, trách nhiệm xã hội, nghĩa vụ công dân.
Điển hình như hộ gia đình bà Phan Thị Thanh, ngụ ấp 3, xã Tân Kiên.
Gia đình bà đã đạt danh hiệu gia đình văn hóa liên tục 20 năm nay.
Bà và gia đình luôn thực hiện tình làng nghĩa xóm, đoàn kết giúp đỡ nhau làm kinh tế gia đình.
Nổi bật là các hoạt động vận động các nữ chủ nhà trọ trên địa bàn ấp.
Thực hiện không tăng giá tiền phòng, giúp đỡ công nhân có hoàn cảnh khó khăn.
Trong đó, gia đình bà còn tích cực tham gia các hoạt động an sinh xã hội tại địa phương.
Như trợ cấp thường xuyên hàng tháng cho 8 hộ nông dân với tổng kinh phí 9.600.000 đồng trên một năm.
Vận động tặng quà Tết cho công nhân ở trọ mỗi năm 170 suất phần quà.
Tham gia và vận động người dân thực hiện các tuyến đường xanh, sạch đẹp.
Có thể nói, việc đẩy mạnh hoạt động văn hóa và xây dựng nếp sống văn minh đô thị trên toàn địa bàn thành phố.
Cũng như phong trào toàn dân đoàn kết xây dựng đời sống văn hóa.
Đã góp phần tích cực trong xây dựng tổ chức đảng, bộ máy chính quyền.
Mặt trận đoàn thể và các hội quần chúng, góp phần nâng cao ý thức trách nhiệm của cả hệ thống chính trị.
Và mỗi người dân trong phát triển văn hóa, xây dựng nếp sống văn minh đô thị.
Nâng cao chất lượng sống của người dân cả về vật chất lẫn tinh thần, đáp ứng yêu cầu phát triển bền vững của thành phố.
Tuy nhiên, thời gian tới vẫn cần sự vào cuộc sâu sát hơn của các ban bộ ngành liên quan cũng như người dân thành phố.
Thực hiện chủ đề năm 2020 của thành phố Hồ Chí Minh, năm đẩy mạnh hoạt động văn hóa và xây dựng nếp sống văn minh đô thị.
Sở Văn hóa Thể thao Tp Hcm, Trung tâm Văn hóa Tp Hcm tổ chức nhiều hoạt động văn hóa nghệ thuật.
Trong đó có hội thi tiểu phẩm tuyên truyền về văn hóa giao tiếp ứng xử, xây dựng lối sống, nếp sống văn minh trong cộng đồng năm 2000.
Thí sinh tham gia đội thi là các diễn viên câu lạc bộ đội nhóm, cộng tác viên đang sinh hoạt tại địa phương, đại diện cho ban chỉ đạo phong trào toàn dân đoàn kết xây dựng đời sống văn hóa quận huyện.
Là các đạo diễn, nhạc sĩ, diễn viên, chuyên và không chuyên, đang sinh sống, học tập, lao động trên địa bàn thành phố.
Anh chị em đã làm cái công việc tuyên truyền không phải trực tiếp mà còn thông qua cái nghệ thuật, thông qua cái biểu diễn, thông qua cái câu chuyện kể.
Cái nghệ thuật biểu diễn của anh chị em tuy nó còn bản năng nhưng mà nó rất chân thực và rất sinh động, có thể nói cái diễn xuất rất tốt.
Chính vì cái kết quả của diễn xuất nó đã tạo nên được cái tính hấp dẫn cho một số những câu chuyện.
Hội thi nhằm tuyên truyền nội dung văn hóa giao tiếp ứng xử trong cộng đồng, tạo hiệu ứng lan tỏa về văn hóa ứng xử với các giá trị chuẩn mực, khuôn mẫu đạo đức chung trong cộng đồng.
Góp phần nâng cao nhận thức, ý thức chấp hành quy định của pháp luật và hưởng ứng thực hiện có hiệu quả chủ đề của Tp hcm năm hai nghìn hai mươi.
Năm đẩy mạnh các hoạt động văn hóa và xây dựng nếp sống văn minh đô thị, tạo phong trào thi đua thực hiện tốt quy tắc ứng xử văn hóa, đẩy lùi các tiêu cực, nâng cao chất lượng đời sống tinh thần cho người dân thành phố.
Do là sống trong chung cư nên là rất nhiều thành phần, nên cái việc mà ý thức về giữ gìn vệ sinh môi trường cũng như là các cái việc là.
Xảy ra tại chung cư trong cái việc quá xử. Do đó mà để xây dựng được cái thành công về cái chung cư văn hóa thì chúng tôi chọn cái tiểu phẩm là đánh thức mọi người trong chung cư để làm sao là hiểu được và cùng chung tay để xây dựng là chung cư văn hóa trên địa bàn của quận Bình Thạnh.
Công chúng đã được thưởng thức tiết mục dự thi như tiểu phẩm Cuộc sống tươi đẹp, quận 1, Nói lời xin lỗi, quận 7, Câu chuyện cuối phố, quận 12.
Còn Quý Hơn Vàng, quận 11, Bài học đắt giá, quận 6.
Với những câu chuyện đời thường, gần gũi về các chủ đề như vệ sinh môi trường, tình làng nghĩa xóm, ứng xử trong bối cảnh dịch bệnh, v.v.
Các tiết mục đã mang đến những thông điệp ý nghĩa, truyền tải những thông tin thời sự, tạo được tính hấp dẫn cho người xem.
Bên cạnh đó, cảnh trí sân khấu, hiệu ứng màn hình điện tử, âm nhạc, ánh sáng cũng được các đơn vị chăm chút, đầu tư sinh động, hợp lý.
Xem qua một hồi.
Mình xem thì mình thấy các tiểu phẩm của các đơn vị nào cũng rất là hay, mang một cái thông điệp nói về môi trường, nói về gia đình, nói về tình nghĩa xóm làng.
Tôi cảm thấy là rất là vui và mình sẽ sau khi mình xem này mình cũng cố gắng về nhà, về khu phố mình, về sẽ truyền đạt lại một số ý nghĩa.
Mình đã xem, mình sẽ hành động và mình sẽ làm theo những gì mà.
Mình đã hiểu biết được qua cái chương trình này.
Đây cũng là dịp để các nghệ sĩ, diễn viên quần chúng trên địa bàn thành phố được học hỏi, giao lưu, trao đổi kinh nghiệm, nâng cao năng lực sáng tạo, dàn dựng và biểu diễn ở cơ sở.
Định hướng phát triển nghệ thuật sân khấu trong phong trào văn hóa, văn nghệ của thành phố.
Thưa quý vị, chúng ta đều hiểu rằng xây dựng một tòa nhà đẹp đẽ, hiện đại đã khó, nhưng không khó bằng xây dựng những con người sống xứng đáng, phù hợp với ngôi nhà ấy.
Xây dựng một thành phố văn minh, hiện đại đã khó, nhưng không khó bằng xây dựng con người có nếp sống văn hóa, văn minh đô thị.
Chúng ta cũng đều hiểu rằng để xây dựng toàn dân thành phố Hồ Chí Minh có nếp sống văn hóa, văn minh đô thị là một quá trình khó khăn, lâu dài, công phu.
Nên đòi hỏi cả hệ thống chính trị, các cấp, các ngành và toàn dân thành phố qua từng thế hệ phải kiên trì thực hiện, kiên trì phấn đấu.
Quý vị thân mến, chương trình Thành phố Hồ Chí Minh hôm nay của truyền hình Nhân dân xin được khép lại tại đây.
Quý vị có những chia sẻ với chương trình hoặc có những vấn đề cần được phản ánh, hãy liên hệ với chúng tôi qua hộp thư tbhcmhomnay.tv@gmail.com.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị vào tuần sau.